Theo dự kiến, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật công đoàn sẽ được trình Quốc hội xem xét vào kỳ họp tới đây.
Một vấn đề đang nhận được sự quan tâm của người lao động trong dự án này đó là các quy định về mức thu chi từ 2% kinh phí công đoàn.
Hiện nay, theo dự thảo sửa đổi, bổ sung một số điều của luật công đoàn, mức thu kinh phí công đoàn do cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp đóng bằng 2% quỹ tiền lương làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Tại báo cáo kiểm toán việc quản lý, sử dụng tài chính công, tài sản công năm 2019 của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, tổng thu tài chính công đoàn là hơn 20,2 nghìn tỷ đồng, tổng chi là hơn 14,5 nghìn tỷ đồng, kết dư khoảng 5,8 nghìn tỷ đồng, bằng 23% tổng thu.
Qua kiểm toán cho thấy, tỷ lệ chi trực tiếp chăm lo cho người lao động còn thấp, chiếm 46% so với tổng nguồn tài chính công đoàn được sử dụng các cấp trong năm.
Vì thế, khi dự án luật này đưa ra lấy ý kiến tại Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội, nhiều thành viên.
Của Ủy ban cho rằng cần làm rõ cách thức phân bổ và sử dụng kinh phí công đoàn và có cơ chế định kỳ kiểm tra giám sát, báo cáo tình hình quản lý, sử dụng nguồn kinh phí công đoàn 2%.
Và dù có hay không có công đoàn cơ sở, cũng phải đóng góp khoản kinh phí này, vì bản chất nguồn kinh phí này là để chăm lo, hỗ trợ cho đời sống đoàn viên, người lao động những lúc khó khăn.
Tuy nhiên điều quan trọng là minh bạch, công khai các khoản thu chi.
Ta tập trung chủ yếu vào vấn đề là đề nghị công đoàn là công khai minh bạch cái phần chi cho phúc lợi xã hội của người lao động. Thì có những hiệp hội doanh nghiệp người ta nói anh có thể nâng lên 3%, nhưng mà tập trung cho người lao động để chăm lo đời sống cho người lao động, và đó chính là động cơ để thúc đẩy tăng năng suất lao động.
Vấn đề kinh phí 2% này, cá nhân tôi ủng hộ, rất ủng hộ. Vì nói rất thật là không có kinh phí thì làm sao hoạt động được.
Đây là có mấy cái ý mà cần phải làm thật rõ là mức đóng, rồi phân chia như thế nào, rồi sử dụng như thế nào, sử dụng cho những mục gì.
Về quản lý sử dụng tài chính công đoàn, dự luật cũng quy định công đoàn cấp trên quản lý sử dụng 25%, 75% còn lại được phân phối cho công đoàn cơ sở và tổ chức của người lao động tại doanh nghiệp.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng dự án phải làm rõ nội dung chi tại cơ sở, nhất là cho công tác chăm lo trực tiếp cho người lao động và góp phần thúc đẩy phát triển sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó cần ra soát về cơ chế tài chính công đoàn để phù hợp với các công ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.